Phố Hà Nội. Cũng đúng, nếu không thì sản xuất đình trệ, cuộc sống của người dân rất bức bí. Vấn đề là mọi người cần nêu cao tinh thần tự giác, thực hiện thật tốt 5K và nếu không có việc thật cần thiết thì không nên ra đường.
Phải dần dần hoạt động lại thôi, giãn cách hoài mọi người cũng mệt mỏi lắm rồi.
Hoàn toàn ủng hộ phương án này và hy vọng người ra và vào vùng đỏ, vùng 1 phải kiểm soát thật chặt, chốt cứng thì hy vọng sẽ giảm lây nhiễm chéo.
Quyết định này hoàn toàn đúng đắn, phải làm việc song hành chống dịch.
Cần lắm ý thức của người dân lúc này để vượt qua đại dịch.
Nhiều ý kiến chuyên gia cũng bày tỏ với việc chia bàn.
Đồ ba vùng này cũng đã và đang đặt ra những yêu cầu cao hơn đối với thành phố Hà Nội trong nỗ lực khống chế dịch bệnh.
Đại biểu Quốc hội Nguyễn Anh Trí cho rằng việc phân chia các vùng trên phải thật sự rõ ràng, cụ thể.
Theo tôi, thành phố Hà Nội phải phân chia các vùng rất gọn, rất đúng và tùy theo từng mức độ mà đưa ra cách áp dụng hợp lý.
Đặc biệt lưu ý là vùng xanh, Hà Nội nên giao cho chính quyền quyết định để không làm lây lan dịch bệnh, đảm bảo an sinh xã hội và hoạt động về kinh doanh sản xuất.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu đánh giá, đây là thời điểm thích hợp để Hà Nội thay đổi phương án sau một tháng rưỡi giãn cách xã hội.
Giãn cách theo từng phần, từng khu vực là hợp lý ở thời điểm hiện tại.
Hà Nội cần nghiên cứu rất kỹ, đánh giá phân vùng hết sức thận trọng để có thể áp dụng các biện pháp giãn cách hợp lý.
Chiều ngày 3 tháng 9, Hà Nội đã công bố chi tiết sơ đồ phân vùng của 30 quận huyện, thị xã Hà Nội thực hiện phòng chống dịch từ ngày 6 tháng 9 đến 21 tháng 9.
Với bản đồ này thì câu hỏi được nhiều cư dân mạng quan tâm hiện nay là khu vực, địa chỉ nơi mình đang ở thuộc vùng nào.
Đồng thời, với bản đồ này thì việc di chuyển khi đi làm, công tác quản lý kiểm soát cần phải được thực hiện chặt chẽ như thế nào?
Khó nhất là nhà ở vùng xanh nhưng công ty vùng đỏ. Mong rằng có phương án hợp lý, không gây phiền hà cho người dân.
Phạm vi ranh giới giữa các vùng cần rõ ràng để tránh hiểu theo các cách hiểu khác nhau.
Mỗi người hiểu một ý, gây khó khăn trong việc di chuyển giữa vùng này và vùng kia.
Chỉ những người dân trong vùng xanh, an toàn mới được di chuyển và đi làm trong khu vực đó thôi.
Nếu không sẽ lây từ người vùng đỏ, cam sang vùng xanh và sẽ rất bất cập trong công tác kiểm soát ngăn ngừa.
Đề nghị vùng xanh hay cam đều phải ký cam kết tuân thủ 5K.
Người thực sự có việc mới được ra đường và khai báo y tế thường xuyên. Phải làm chặt mới dập được dịch.
Tôi góp ý nếu vùng đỏ thì phải làm thật nghiêm túc.
Nội bất xuất, ngoại bất nhập cho đến khi hết dịch.
Có như vậy mới đảm bảo người ở vùng đỏ đi ra ngoài cũng như việc kiểm soát chặt người ra vào thành phố.
Hà Nội vẫn đang là một trong những địa phương nóng về tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Hà Nội cũng đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 trong 3 đợt.
Những giải pháp thích nghi với diễn biến dịch là điều cần thiết, trong đó không chủ quan, không lơ là.
Và cần ý thức đồng lòng của người dân để các biện pháp phòng chống dịch đạt hiệu quả trong thực tiễn.
Với việc phân ba vùng dịch đỏ, xanh, cam trong công tác phòng chống dịch của thành phố Hà Nội đưa ra.
Quan điểm chia sẻ của bạn như thế nào? Hãy chia sẻ trên fanpage.